Vào lúc 1 giờ 40 phút sáng nay mùng 7 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 20 đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, lái xe Nguyễn Đắc Tâm điều khiển xe ô tô 7 chỗ.
Biển số 86A 52291 chở theo 5 người lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ huyện Thống Nhất đi huyện Tân Phú.
Khi đến km 26 300 thuộc địa phận ấp 94, xã Túc Trưng, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã va chạm vào xe ô tô tải biển số 49C 49902 do lái xe Nguyễn Trọng Việt điều khiển, lưu thông theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến 5 người thương vong, trong đó có 3 người chết tại chỗ.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do lái xe Nguyễn Đắc Tâm đi không đúng phần đường quy định.